Có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết. Trước tình trạng người dân ồ ạt về quê tự phát, các địa phương đồng bằng sông Cửu Long đã kiến nghị lên Thủ tướng và tổ công tác đặc biệt của Chính phủ đề nghị tạm ngưng cho người dân tự ý về quê.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau ông Huỳnh Quốc Việt đã ký văn bản hỏa tốc gửi Thủ tướng và tổ công tác đặc biệt của Chính phủ về tình trạng người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An tự phát trở về địa phương.
Văn bản cho biết hiện nay có rất nhiều người tự phát tụ tập thành đoàn, di chuyển về các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có tỉnh Cà Mau. Trong 2 ngày qua, đã có 1.281 người dân tự phát về đến Cà Mau và dự kiến có khả năng sẽ còn nhiều người hơn.
trong hai ngày qua đã có một hai trăm tám mươi một người dân tự phát về đến cà mau và dự kiến có khả năng sẽ còn nhiều người hơn nữa trong những ngày tới
trong điều kiện cơ sở vật chất trang thiết bị nguồn nhân lực để đáp ứng nhu cầu cách ly điều trị của tỉnh rất khó khăn hạn chế và không đáp ứng đủ nhu cầu cách ly tập trung đối với người ngoài tỉnh tự phát trở về và có khả năng điều trị